Mùa nước nổi đang tràn về các cánh đồng đầu nguồn của tỉnh Đồng Tháp.
Dòng nước mang theo nhiều sản vật tự nhiên, đặc biệt là cá linh.
Một loài thủy sản đặc trưng không thể thiếu trong mùa nước nổi.
Thời điểm này trên những đồng nước, hoạt động đánh bắt thủy sản diễn ra nhộn nhịp hơn.
Mùa lũ năm nay về trễ hơn gần một tháng so với cùng kỳ.
Cá linh về muộn nhưng cũng đủ lớn bằng đầu đũa.
Dọc theo nhánh sông Sở Thượng, bà con tập kết cá linh để vận chuyển.
Về các chợ trên địa bàn huyện và trong tỉnh.
Người dân đầu nguồn thường đánh bắt cá linh bằng hình thức đặt dớn và đặt đáy.
Những loại ngư cụ của người dân miền Tây.
Hiện trên các nhánh sông Tiền, sông Sở Thượng có 4 đến 5 miệng đáy.
Đang hoạt động, trong khi đó dớn là ngư cụ phổ biến trên các cánh đồng.
Dù là cá linh đầu mùa nhưng giá cả vẫn tương đối ổn định.
Giá cá linh tại nơi đánh bắt từ 70 đến 90 nghìn đồng một kg cá tươi.
Cá làm sẵn từ 100 đến 120 nghìn đồng một kg.
Ngoài việc tiêu thụ ở các chợ nội địa, cá linh cũng được vận chuyển.
Về các chợ khác trong tỉnh với mức giá tăng gấp 2 đến 3 lần.
Tương đương 200 đến 300 nghìn đồng một kg.
Cá linh đầu mùa được xem là món ăn khoái khẩu không chỉ của bà con miền sông nước.
Mà còn ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Vì thịt cá ngọt thơm, cá linh thường được chế biến các món ăn như kho lạc.
Nấu canh chua với bông điên điển chiên giòn.
Đây là những món đặc trưng của miền Tây mỗi khi mùa nước nổi về.